Tối nay ngày 21 tháng 8, Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay có 7.272 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số bệnh nhân được điều trị khỏi từ trước đến nay lên 140.000.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 16,5 triệu liều.
Cũng theo Bộ Y tế, trong ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận 11.321 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó 22 ca nhập cảnh và 11.299 ca ghi nhận trong nước.
Bình Dương tiếp tục là địa phương có số ca mắc nhiều nhất với 4.500.
Như vậy là trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước tăng 2.767 ca.
Tại Bình Dương tăng 2.400 ca, Thành phố Hồ Chí Minh tăng 709 ca, Tiền Giang tăng 222 ca, Đồng Nai giảm 135 ca và Long An tăng 2.